hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhấn mạnh rằng dự án này sẽ xác định phạm vi, rủi ro và nguy hiểm liên quan tới hiện tượng vùng đất đóng băng vĩnh cửu bị tan ra và những bệnh truyền nhiễm có thể xảy ra trong tương lai.
Trong địa chất học, tầng đất đóng băng vĩnh cửu hay tầng băng vĩnh cửu là tầng đất ở hoặc dưới điểm đóng băng của nước 0 độ C trong 2 năm trở lên.
Hầu hết các lớp băng vĩnh cửu nằm ở vĩ độ cao, tức gần Bắc Cực và Nam Cực.
Ông Korchunov không phải là người đầu tiên chỉ ra khía cạnh tác dụng phụ có khả năng tàn phá của biến đổi khí hậu.
Hồi đầu năm nay, nhà khoa học Nga Sergei Davidov cảnh báo rằng việc các vùng đất đóng băng vĩnh cửu bị tan ra có thể đưa hệ sinh thái cổ xưa nổi lên trên mặt đất, bao gồm các virus.
Ông Davidov cảnh báo rằng phần lớn lãnh thổ của Nga là lớp đất đóng băng vĩnh cửu không tan trong hàng triệu năm và các loại virus lâu đời, một số loại có thể cực kỳ nguy hiểm, có thể ở bên trong.
Trong những năm gần đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhiều lần cảnh báo về những hậu quả của biến đổi khí hậu và hiện tượng nóng lên toàn cầu với hệ sinh thái và môi trường các nước, bao gồm cả hiện tượng đất đóng băng vĩnh cửu bị tan ra.
Năm ngoái, ông Putin nói rằng 65% lãnh thổ Nga là đất đóng băng vĩnh cửu và bất cứ một sự thay đổi nào về sinh thái cũng sẽ có thể gây ra những hậu quả lớn đối với các cơ sở hạ tầng của Nga và có thể có tác động lớn đến nền kinh tế của nước này.
Tại Nga, Giám đốc Quỹ đầu tư trực tiếp Nga cho biết vaccine Sputnik V của nước này có thể bảo vệ người được tiêm khỏi nguy cơ tử vong cao gấp 130 lần người chưa được tiêm.
Ông Dmitrich cho biết, dữ liệu mới nhất cho thấy Sputnik V là vaccine COVID-19 tốt nhất, an toàn nhất và hiệu quả nhất trên thế giới.
Ông viện dẫn một nghiên cứu được thực hiện ở Hungary cho thấy hiệu quả của Sputnik V là 98%.
Đây là con số cao nhất, nó có nghĩa là những người được tiêm Sputnik V đã được bảo vệ khỏi nguy cơ tử vong gấp 100.
Đây là mức bảo vệ cao nhất trong năm loại vaccine được nghiên cứu, ông cho biết.
Ông cũng lưu ý rằng mức độ hiệu quả của Sputnik V lâu dài hơn khi so sánh với các vaccine khác và nó cũng gây ra ít tác dụng phụ hơn.
Ông Dmitrich cũng cho rằng Sputnik V có hiệu quả cao chống lại các đột biến của SARS-CoV-2.
Cho tới hiện tại, Sputnik có hiệu quả cao nhất trong tất cả các loại vaccine khác trong việc chống lại các biến chủng.
Vì vậy, không có cơ sở nào để nghi ngờ về hiệu quả cao của Sputnik V.
Đối với các biến thể mới. Ông cho biết Viện Gamaleya, nhà phát triển vaccine Sputnik V.
Đang nghiên cứu siêu biến chủng Omicron và sẽ công bố những phát hiện sau 2 tuần.
Ông cho biết, trong trường hợp có sự xuất hiện của các biến chủng nguy hiểm mới, Sputnik V có thể được điều chỉnh khá nhanh chóng.
Và việc sản xuất phiên bản vaccine chống lại chủng mới có thể được thực hiện trong 2 đến 3 tháng.
Sputnik V được đăng ký ở Nga hồi tháng 8 năm ngoái. Tới nay, 71 quốc gia đã cấp phép sử dụng vaccine này.
Một trong những quan chức y tế hàng đầu của Nga.
Cảnh báo rằng khả năng lây lan virus của một bệnh nhân sau khi nhiễm COVID-19 có thể kéo dài hơn 3 tháng.
Tuyên bố trên được bà Anna Popova, người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng.
Và sức khỏe người dân Nga đưa ra trong bối cảnh số ca mắc mới và số bệnh nhân tử vong ở nước này tăng mạnh.
Bà Popova trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo chí cho biết.
Theo những gì chúng tôi quan sát được, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cơ thể người nhiễm trong 80 ngày.
Thậm chí hơn 100 ngày.
Bà cũng chia sẻ thêm, nghiên cứu mới nhất của chúng tôi đã cho thấy điều này.
Và tất nhiên sẽ không có bác sĩ nào gạch bỏ một bệnh nhân ra khỏi danh sách theo dõi của mình khi khỏi bệnh.
Vì những người này sẽ tiếp tục trở thành mối nguy hiểm với nguy cơ lây lan virus cho người khác.
Người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng và sức khỏe người dân Nga giải thích thêm rằng.
Thời gian ủ bệnh là 14 ngày, có nghĩa là các triệu chứng sẽ xuất hiện muộn nhất 2 tuần sau khi nhiễm.
Chính vì vậy, bà Popova cho rằng.
Rất quan trọng nhất là những người đã tiếp xúc với các bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Phải được theo dõi kỹ trong thời gian đó để chắc chắn rằng họ có nhiễm virus hay không.
Bà Popova nhấn mạnh, nếu ai đó đã bị nhiễm bệnh thì bác sĩ của họ sẽ xác định họ cần cách ly ở nhà trong bao lâu.
Điều này không chỉ để ngăn họ không lây nhiễm cho người khác.
Mà còn để họ có thời gian loại bỏ virus và phục hồi hoàn toàn.
Bà cũng lưu ý thêm rằng hiện có nhiều người dân ở Nga nhiễm COVID-19 và không đi khám hay xét nghiệm.
Có kháng thể là không nhiều, nhưng trong số đó hầu hết họ là những người trốn tránh sự trợ giúp của y tế.
Trong suốt khoảng thời gian dịch bùng phát.
Những công dân Nga có kết quả xét nghiệm dương tính phải tuân theo các quy định cách ly nghiêm ngặt.
Và bị giám sát thông qua các ứng dụng trên điện thoại di động.
Những tuần gần đây, Nga đang ghi nhận tỷ lệ mắc mới và tử vong vì COVID-19 cao kỷ lục.
Nhiều người đã mắc covid mười chín mà không đi khám bác sĩ.
Các nhà chức trách khuyến cáo người nghi mắc COVID-19 hãy ở nhà và liên lạc với bác sĩ.
Người sẽ quyết định họ cần xét nghiệm và cách ly hay không.
Trong khi đó, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC Mỹ.
Những bệnh nhân đã khỏi COVID-19 có thể tiếp tục có RNA của SARS-CoV-2.
Trong mẫu bệnh phẩm đường hô hấp trên tối đa 3 tháng sau khi phát bệnh.
Tuy nhiên, khả năng lây nhiễm là khó xảy ra.
Cho đến nay, chưa đầy 50% dân số Nga hoàn thành tiêm chủng, mặc dù nguồn vaccine luôn sẵn có.
Điều đáng nói là hiện nay Nga có đến 4 loại vaccine COVID-19 nội địa.
Được phê duyệt sử dụng ở nước này.
Và mọi công dân Nga đều có cơ hội được tiêm vaccine Nga.
Nhưng vẫn còn một bộ phận lớn người dân không chịu đi tiêm vaccine.
Điều này sẽ ảnh hưởng lớn đến công tác chống dịch của xứ sở Bạch Dương.
Các cuộc thăm dò độc lập cho thấy hơn một nửa người Nga không có kế hoạch đi tiêm vaccine.
Điện Kremlin chỉ ra chính tỷ lệ tiêm chủng thấp không thể chấp nhận được.
Là nguyên nhân khiến tỷ lệ tử vong do COVID-19 cao ở nước này.
Giáo sư chuyên ngành virus học, khoa y sinh Đại học Tổng hợp Moscow Alexei Aganovsky.
Cho biết rất nhiều người Nga đang đã tìm cách tránh phải tiêm vaccine.
Bằng việc mua các chứng nhận giả đã tiêm vaccine từ nhiều nguồn khác nhau.
Ông Agranovsky nhận định rằng chúng ta đang phải chịu áp lực rất lớn.
Từ việc người dân sử dụng chứng nhận tiêm vaccine giả của người dân.
Chúng ta phải chấp nhận thực tế, dịch COVID-19 có thể tồn tại lâu dài.
Thậm chí là mãi mãi trong cộng đồng.
Tuy nhiên, việc tiêm vaccine sẽ giúp giảm nguy cơ lây nhiễm và mức độ nghiêm trọng của dịch.
Số lượng ca nhiễm chắc chắn sẽ giảm.
Với chiến dịch tiêm chủng diện rộng, tiêm chủng sẽ giúp sức khỏe và tính mạng của người dân được đảm bảo.
Trước đó, nhà chức trách Nga đã tìm cách đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
Bằng cách xổ số trúng thưởng, tặng quà cùng nhiều hình thức khích lệ khác thời gian qua.
Nhưng sự hoài nghi về vaccine COVID-19 ở Nga đã cản nỗ lực này.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Nhiệm vụ của chính quyền nước này là cân bằng giữa việc hạn chế virus lây lan.
Với việc đảm bảo nền kinh tế tiếp tục hoạt động.
Tuy nhiên, thế khó của Nga là một bộ phận lớn dân chúng còn e dè tiêm vaccine COVID-19.
Do đó khó mà đảm bảo cân bằng được giữa việc cứu sinh mạng và sinh kế.
Một số quan chức Nga thậm chí đã đề xuất phạt tiền những người Nga từ chối tiêm chủng.
Tuy nhiên, như hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Đến nay, Nga không có chính sách bắt buộc tiêm vaccine trên diện rộng.
Bộ trưởng Y tế Nga Mikhail Murashko thừa nhận các cơ sở y tế ở nước này.
Đang phải chịu áp lực ngày một.

Cho biết nhà chức trách đã kêu gọi những nhân viên y tế nghỉ hưu.
Để tiêm vaccine covid mười chín quay lại các bệnh viện làm việc.
Đầu tuần qua, Điện Kremlin đã loại trừ khả năng phạt tiền đối với những người từ chối tiêm chủng.
Tuy nhiên, Quốc hội Nga đang xem xét triển khai một hệ thống mã QR trên toàn quốc.
Hệ thống này sẽ hạn chế quyền tiếp cận các địa điểm công cộng và phương tiện giao thông.
Dựa trên việc mọi người đã tiêm vaccine hay chưa.
Trước đại dịch COVID-19, phân khúc thị trường xét nghiệm PCR.
Hay xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus SARS cov 2 hoàn toàn không tồn tại.
Nhưng chỉ riêng trong năm 2020 tại Nga đã có gần 100 công ty xin giấy phép sản xuất.
Và cung ứng các xét nghiệm này.
Nhu cầu cao, lợi nhuận lớn, đại dịch COVID-19 đã trở thành cơ hội kinh doanh đối với nhiều doanh nghiệp.
Một ngày làm việc 3 ca không có ngày nghỉ, hiện nhiều cơ sở sản xuất.
Các xét nghiệm nhanh COVID-19 tại Nga đang làm việc hết công suất để thực hiện các đơn hàng.
Ông Alexander Avadaev, giám đốc phát triển.
Kinh doanh Rapid Bio cho biết, đây là một thị trường hoàn toàn mới.
Chỉ ra đời trong 2 năm nay trong đại dịch COVID-19.
Mỗi loại test có mức giá khác nhau, còn phụ thuộc vào thời điểm dịch bệnh.
Hiện mỗi tháng công ty chúng tôi thu lợi nhuận ở mức ổn định là hơn 1 triệu đô la.
Trong nửa cuối năm 2020, công ty Rapid Bio đã sản xuất hơn 1 triệu bộ test nhanh COVID-19.
Doanh thu lên đến 220 triệu ruble, khoảng 3 triệu đô la.
Và đây chỉ là số hiếm hoi đối với một doanh nghiệp siêu nhỏ khởi nghiệp.
Trong giai đoạn COVID-19, ông German Kuntev, giám đốc phòng thí nghiệm Rapid Bio nói.
Khi mà bắt đầu dự án, chúng tôi chỉ có vài người.
Trong 2 tuần đã nhận được hàng triệu ruble từ các nhà đầu tư.
Tất nhiên có sự hỗ trợ của nhà nước, giống như mọi start up, lúc đầu là nhận và sau đó là trả.
Giờ chúng tôi có thể tự mở rộng phát triển.
Theo tiết lộ của nhà sản xuất và nhà nhập khẩu vào Nga.
Một test nhanh COVID-19 có chi phí khoảng từ 0,5 đến 1 đô la.
Trong khi giá bán lẻ cao hơn từ 5 đến 10 lần.
Hiện các doanh nghiệp Nga đang gặp sự cạnh tranh lớn.
Từ các nhà cung cấp thiết bị y tế Hàn Quốc và Trung Quốc.
Ông Alexander Avadaev cho biết, một mặt là có nhiều người nhiễm bệnh.
Mặt khác, nhiều người sợ nhiễm bệnh.
Test nhanh COVID-19 cần ở khắp mọi nơi.
Cả những nơi mà trước đây chưa từng nghĩ phải sử dụng đến.
Như là các khu du lịch, khách sạn, trường học, công sở.
Riêng ở Nga, chúng tôi ước tính cần đến 25 đến 30 triệu test mỗi tháng.
Hơn 220 triệu xét nghiệm COVID-19 đã được tiến hành ở Nga.
Kể từ đầu thời điểm dịch cho đến nay.
Nga xếp thứ tư trên thế giới và thứ hai ở châu Âu về chỉ số này.
Nhu cầu càng tăng trong điều kiện bình thường mới.
Và đây vẫn sẽ là mảnh đất vàng của nhiều doanh nghiệp.